Cả bốn người đều khẳng định ngoài lãi suất tiền gửi theo đúng quy định, phía lọc hóa dầu Bình Sơn không nhận lãi ngoài hợp đồng.
Đối chất, bị cáo Thu xác nhận bị cáo gửi 4 lãnh đạo là chủ tịch, tổng giám đốc, phó tổng giám đốc, kế toán trưởng.
Ít nhất 200 triệu đồng, cao nhất 1 tỷ đồng một lần.
Khẳng định lời bà Thu là bịa đặt, ông Đinh Văn Ngọc đề nghị xem xét trách nhiệm hình sự tội vu khống.
Lại có thêm một vụ đòi nợ trái pháp luật của nhóm đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Vừa bị cơ quan công an quận Hoàng Mai thành phố Hà Nội phát hiện và triệt phá.
Tám đối tượng đã bị cơ quan công an triệu tập để điều tra và làm rõ về hành vi liên quan.
Khoảng 7 giờ sáng ngày chín tháng 9, tổ công tác của công an phường Đại Kim đã bắt quả tang đối tượng Đinh Thái Quân.
Cùng một nhóm đối tượng có hành vi ném chất bẩn là mắm tôn trộn sơn vào nhà ông Lê Văn Sơn.
Tại tổ 26B phường Đại Kim, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Nhóm đối tượng này do Nguyễn Xuân Tiến sinh năm 1994, trú tại huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội cầm đầu.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do Lê Minh Duy, con trai của ông Sơn, đang cầm gần 800 triệu đồng của Tiến.
Hiện Duy đang đi khỏi nơi cư trú.
Do đó, Tiến đã sai các đàn em đến gây sức ép đòi nợ và đã thực hiện 4 lần ném chất bẩn vào nhà ông Sơn.
Theo cơ quan công an, Nguyễn Xuân Tiến có hoạt động cho vay tín dụng lấy lãi suất cao.
Kiểu đòi nợ xã hội đen đang gây mất an ninh trật tự xã hội, xuất phát từ hệ lụy của hành vi kinh doanh tài chính, tín dụng bất hợp pháp.
Vụ việc này lại thêm một lần nữa cảnh tỉnh đến người dân cần cảnh giác và tránh xa vào bẫy của tín dụng đen.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt hai đối tượng về hành vi cướp giật tài sản.
Trong suốt 2 tháng gần đây, trên địa bàn quận Long Biên đã liên tiếp xảy ra các vụ cướp và cướp giật tài sản.
Qua đơn tố giác trình báo của các bị hại, mô tả đặc điểm nhận dạng đối tượng gây án.
Lực lượng chức năng đã tổ chức điều tra và xác định được hai đối tượng gây án là Bùi Quang Trường và Nguyễn Ngọc Hòa, cùng chú ở xã Phù Đồng, huyện Gia Lâm.
Qua đấu tranh khai thác, hai đối tượng khai nhận đã gây ra ít nhất 5 vụ cướp và cướp giật trên địa bàn.
Đặc biệt đối tượng chúng nhắm đến là phụ nữ đi đường đeo túi sách trên người.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên tiếp trên địa bàn nhiều huyện của tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra nhiều vụ trộm cắp xe máy.
Gần đây khi thực hiện vụ trộm cắp tại huyện Sơn Tịnh rồi mang đi tiêu thụ, đối tượng Nguyễn Văn Vũ trú tại huyện Bình Sơn đã bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi bắt giữ.
Ngày 30 tháng 8, Nguyễn Văn Vũ đã lấy trộm chiếc xe máy của anh Nguyễn Tất Thiên ở xã Tịnh Bắc, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi rồi tẩu thoát.
Quá trình đi tiêu thụ thì bị các trinh sát đội cảnh sát hình sự công an tp Quảng Ngãi bắt giữ.
Qua điều tra, Vũ khai nhận đã thực hiện 13 vụ trộm xe máy khác trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi, Bình Sơn và Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Theo hồ sơ, Vũ có hai tiền án về tội trộm cắp và cướp giật tài sản. Vụ việc đang được đội cảnh sát hình sự công an tp Quảng Ngãi tiếp tục điều tra làm rõ.
Mặc dù theo quy định của Ủy ban nhân dân tp Hà Nội, toàn bộ xe tải trên 1 tấn và xe bồn chở bê tông không được phép hoạt động trong khu vực nội thành trong khung giờ cao điểm.
Tuy nhiên, trong thời gian gần đây thì tình trạng xe trộn bê tông đã ngang nhiên hoạt động và bất chấp lệnh cấm này vẫn thường xuyên diễn ra trên địa bàn thành phố.
Phản ánh ngay sau đây của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Phút sáng, tại ngã tư Dương Đình Nghệ, Phạm Hùng.
Tuy vẫn trong giờ cao điểm, nhưng tổ công tác đội cảnh sát giao thông số 6 đã kiểm tra xử lý gần 10 trường hợp xe bồn chở bê tông vi phạm đi sai giờ quy định.
Tình trạng xe bồn ngang nhiên đi sai giờ, đi vào phố cấm diễn ra phổ biến.
Lực lượng cảnh sát giao thông hễ kiểm tra là có vi phạm.
Tuy nhiên, cánh lái xe thì lại ngỡ ngàng về lỗi của mình.
Nhiều lái xe còn không biết giấy phép được đi vào phố của mình là vào khung giờ nào.
Nói chung là em vừa xuống làm nhưng em chứ không nắm rõ mấy, thì đi thì bây giờ vừa xuống làm được 1-2 tháng thôi thì đi theo anh em, nhưng mà anh em nói chung là nó quen đường hơn em.
Thì bây giờ em cũng vừa mới xuống làm thôi thì em cũng chưa hiểu mấy.
Thì đôi lúc mình cũng bỡ ngỡ đường ấy.
Đối với các xe bê tông này, các lỗi vi phạm chủ yếu đó là đi sai giờ hoặc đi vào giờ cấm, đường cấm.
Sai giờ là đối với những trường hợp mà xe là có giấy phép, còn những trường hợp là không giấy phép thì chúng tôi sẽ lập biên bản lỗi đi vào đường cấm.
Xe bồn có bề ngoài cồng kềnh, nhiều xe chở nhiên liệu, bê tông có trọng tải lớn từ 20 đến 30 tấn nên việc đảm bảo an toàn khi lưu thông là rất cần thiết.
Tuy nhiên, nhiều lái xe vẫn điều khiển với tốc độ cao, đặc biệt vào trong giờ cao điểm.
Điều này khiến nguy cơ xảy ra tai nạn rất cao khi mà xe đang chở một khối lượng hàng hóa có trọng tài lớn.
Các xe trộn bê tông này hoạt động vào những giờ cao điểm thì tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ.
Vì giờ cao điểm thì phương tiện lưu lượng rất là đông, đặc biệt là xe máy.
Khi đi cạnh xe bê tông thì khi xảy ra va chạm hầu như đều là tai nạn nặng.
Và để khắc phục thì mất rất nhiều thời gian và hậu quả để lại là gây ùn tắc kéo dài.
Thời gian qua, không ít các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng liên quan đến xe bồn chở bê tông đã xảy ra.
Điển hình là vụ tai nạn giao thông xảy ra vào ngày 30 tháng 8 trên tuyến đường Phạm Văn Đồng, thành phố Hà Nội.
Đã khiến giao thông trên tuyến đường này ùn tắc gần 10 tiếng đồng hồ.
Do đó, các cơ quan chức năng cần cân nhắc kỹ trước khi cấp giấy phép lưu thông cho loại xe này.
Đồng thời tăng cường xử lý nghiêm vi phạm, có như vậy mới kéo giảm nguy cơ ủn tắc giao thông và nguy cơ tai nạn do đi ẩu.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội gây rối trật tự công cộng.
Đối tượng Nguyễn Hữu Hậu sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại thôn Đại Sơn, xã Hợp Thành, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Đối tượng Lê Quý Linh, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại số 21 ngõ 2 Lãng Yên, phường Bạch Đằng, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Hoàng Ngọc Linh, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại số 188 Bắc Sơn, khối 6, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối của bản tin như thường lệ sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước.
Quý khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 11 tháng 9.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới, dải mây rông vẫn được duy trì nhưng có xu hướng dịch chuyển chậm dần xuống phía Nam và suy yếu dần.
Vùng mưa sẽ thu hẹp hơn về diện và lượng, nhưng vẫn ghi nhận được những điểm mưa vừa ở các tỉnh vùng núi.
Ngày có nắng nhiều hơn, thời tiết thuận lợi cho các hoạt động dân sinh.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 22 đến 33 độ.
Các tỉnh phía đông dãy Hoàng Liên Sơn.
Ngày 12 mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Đề phòng khả năng có gió giật mạnh trong cơn dông, nhiệt độ từ 23 đến 32 độ.
Đến 2 ngày tiếp theo, trời giảm mây, có mưa vài nơi, ngày nắng nhiều hơn nên nhiệt độ tăng nhẹ.
Xuống đến các tỉnh miền Trung, trong ngày hôm nay và ngày mai, thời tiết sẽ chưa có nhiều biến đổi.
Ngoại trừ các tỉnh Bắc Trung Bộ như Thanh Hóa và Nghệ An có khả năng có mưa rào rải rác trong chiều tối.
Còn khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Huế vẫn có nắng nhiều, phổ biến ít mưa.
Nhiệt độ từ 24 đến 34 độ.
Sang đến ngày 13 và ngày 14 thì mưa sẽ tăng hơn cả về diện và về lượng.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, ngày mai mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối có mưa rào vài nơi.
Gió Tây Nam cấp 2, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.
Đến 2 ngày tiếp theo, giải mưa rông được đẩy dịch xuống khiến cho mưa tăng hơn trên khu vực này.
Có nơi mưa vừa đến mưa to nên nhiệt độ giảm nhẹ.
Khu vực Tây Nguyên, gió mùa Tây Nam vẫn hoạt động với cường độ yếu.
Do vậy mà thời tiết của khu vực này vẫn duy trì trạng thái có mưa vài nơi và có nắng nhiều vào ban ngày.
Từ ngày 13, gió Tây Nam có xuống hoạt động mạnh hơn thì mưa sẽ tăng dần về diện và lượng.
Nhiệt độ là từ 20 đến 31 độ.
Các tỉnh Nam Bộ, ban trưa trời nắng, xen giữa vào đó là những khoảng nhiều mây.
Đến chiều tối, với quá trình tích ẩm do đới gió mùa Tây Nam mang lại nên mưa rào và dông sẽ lặp lại.
Tập trung chủ yếu là tại các tỉnh ven biển.
Sau đó thì sẽ lan dần đến các nơi khác trên khu vực. Nhiệt.
Những thông tin về dự báo thời tiết cũng đã kết thúc bản tin 113 online cập nhật ngày 11 tháng 9 của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin.